Đồng chí Trương Hòa Bình, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã trực tiếp thị sát hiện trường các khu vực xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại thị xã Nghĩa Lộ, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình cùng đoàn công tác của Trung ương đã trực tiếp đến hiện trường khu vực cầu Thia, nơi xảy ra sự cố sập hai nhịp cầu vào trưa ngày 11 tháng 10 năm 2017.
Kiểm tra thực địa tại khu vực Cầu Nung, địa bàn tổ 22, phường Pú Trạng, thị xã Nghĩa Lộ, nơi có 35 hộ dân bị ảnh hưởng nặng nề do mưa lũ.
Tiếp tục theo dõi chặt chẽ cái tình hình để chỉ đạo tổ chức triển khai các cái phương án ứng phó kịp thời. Đặc biệt là lưu ý phải đề phòng nguy cơ sạt lở đất đá tiếp tục có thể xảy ra trong thời gian tới.
Cùng ngày, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã đến thăm.
Và động viên lực lượng quân đội, đoàn thanh niên đang hỗ trợ giúp nhân dân bản Thón, xã Phúc Sơn, huyện Văn Chấn khắc phục hậu quả mưa lũ.
Và động viên các lực lượng tiếp tục khắc phục khó khăn, nỗ lực hơn nữa chung tay cùng người dân nhanh chóng khắc phục hậu quả thiên tai để ổn định cuộc sống.